đó cũng là một trong những lý do khiến tại cơ sở y tế điều trị cho những bệnh nhân hiv aids huyện kim sơn
hiện nay chỉ có hơn năm mươi bệnh nhân đang điều trị arv có thẻ bảo hiểm y tế
thứ nhất là việc công khai danh tính của bệnh nhân

để hưởng ứng các mục tiêu chín mươi chín mươi chín mươi chín mươi người nhiễm hiv biết tình trạng nhiễm hiv của mình
chín mươi người nhiễm hiv được điều trị bằng thuốc kháng virus

Nhiễm HIV của mình, 90% người nhiễm HIV được điều trị bằng thuốc kháng virus và 90% người nhiễm HIV đã được điều trị bằng thuốc kháng virus kiểm soát được số lượng virus ở mức thấp.
Và hướng tới kết thúc dịch hivs ở Việt Nam vào năm hai nghìn.
Rất cần có sự hỗ trợ của gia đình và sự chung tay của xã hội nhằm giảm kỳ thị.
Phân biệt đối xử với người bị nhiễm HIV và nâng cao trách nhiệm của người nhiễm HIV với gia đình, xã hội.
Thưa quý vị và các bạn, mưa lớn trong 2 ngày qua đã làm cho nhiều địa phương vùng trũng.
Vùng rốn lũ của tỉnh Quảng Ngãi ngập sâu trong nước.
Để bảo đảm an toàn, chính quyền địa phương đã di rời hàng trăm hộ dân đến nơi an toàn.
Và tính đến thời điểm này, mưa lũ tại Quảng Ngãi đã làm một người mất tích.
Tại vùng rốn lũ Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi, mưa lớn những ngày qua đã gây ngập lụt ở ba xã Hành Dũng, Hành Nhân và thị trấn Trợ Chùa.
Hơn 325 hộ dân tại 8 thôn của các xã nằm ven sông Vệ và sông Phước Giang bị ngập sâu từ 1,5 đến 2,5 mét.
Để bảo đảm an toàn cho người dân, chính quyền địa phương đã di rời xen ghép 215 hộ dân đến các nhà cao trong thôn.
Chính quyền địa phương cũng đã chốt chặn tại các bến đò ngang, các điểm ngập sâu không cho người dân qua lại.
Hôm qua chuẩn bị như thế này là coi như là lúa rồi heo gà như mọi thứ là mình đều đưa lên câu hết.
Còn lúa thì mình cũng đem lên chỗ mình chủ động, mình biết trước rồi, rồi mình sống chỗ này là vùng lũ.
Cho nên là mình phải lo trước hết, cho nên không để gì mà thiệt hại đến con người và tài sản.
Theo báo cáo nhanh của tỉnh Quảng Ngãi, mưa lớn đã làm nhiều vùng trũng ngập sâu trong nước, trong đó nặng nhất là hai huyện Tư Nghĩa và Nghĩa Hành.
Hộ của hai huyện đã bị ngập nặng, nhiều khu dân cư bị cô lập do mưa lớn.
Tính đến thời điểm này, mưa lũ đã làm một người mất tích.
Hôm qua nay, hôm qua tức là lúc cỡ 9 giờ nước nó tràn vào, mà nước lấy rất nhanh.
Cho nên đường xá thì không thể có người qua lại được. Vấn đề giao thông thì không thể qua được, bị cô lập trên hệ thống cây.
Tính đến chiều nay, lượng mưa tại Quảng Ngãi đã giảm, nước trên các sông rút chậm.
Hiện các ngành chức năng tỉnh Quảng Ngãi tiếp tục theo dõi diễn biến thời tiết, không cho tàu thuyền ra khơi để bảo đảm an toàn cho ngư dân cũng như người dân vùng lũ.
Thưa quý vị, mưa liên tục trong 2 ngày qua tại Quảng Ngãi cũng đã làm mực nước tại một số hồ chứa dâng cao.
Trong đó hiện có hai hồ chứa lớn.
Là Diên Trường và Hồ Núi Ngang, huyện Đức Phổ đã vượt tràn.
Để bảo đảm an toàn cho các hồ đập và vùng hạ lưu, Quảng Ngãi đã tiến hành xả lũ ở hai hồ chứa này.
Hồ Núi Ngang, huyện Đức Phổ có dung tích thiết kế ban đầu là hơn 21 triệu m khối.
Sau 2 ngày đêm mưa liên tiếp trên địa bàn dẫn đến lượng nước đổ về hồ Núi Ngang dâng cao.
Hiện so với dung tích thiết kế, mực nước trong hồ đã cao hơn 90 cm.
Lúc 14 giờ chiều nay ngày 1 tháng 12, công ty trách nhiệm hữu hạn một.
Thành viên khai thác công trình thủy lợi Quảng Ngãi đã tiến hành xả lũ ở hồ chứa này.
Với lưu lượng 240 mét khối trên giây để giữ mực nước trong hồ từ cao trình 61 đến 62 mét.
Trước đó, các đơn vị đã thông báo rộng rãi cho địa phương và nhân dân để chủ động di rời ứng phó.
Song song với việc xả lũ ở hồ Núi Ngang, tại hồ Diên Trường, huyện Đức Phổ.
Cũng được tiến hành xả lũ với lưu lượng 50 mét khối trên giây.
Để bảo đảm an toàn vận hành các công trình hồ chứa.
Các ngành chức năng tỉnh Quảng Ngãi tích cực theo dõi mực nước.
Và tiếp tục điều tiết lũ ở một số hồ chứa nước trên địa bàn tỉnh.
Từ 17 h ngày hôm nay, ngày 1 tháng 12, Thủy điện Sông Tranh 2 bắt đầu xả nước qua tràn.
Với lưu lượng xả trung bình từ 50 m ba một giây đến 500 m ba một giây.
Tùy thuộc lượng nước thực tế về hồ.
Đài khí tượng thủy văn tỉnh Quảng Nam dự báo mực nước trên sông Thu Bồn.
Tiếp tục giao động ở mức cao và lưu lượng nước.
Về hồ trong đêm nay sẽ giao động từ 600 đến 900 mét khối trên giây.
Vào lúc 11 h ngày 1 tháng 12 năm 2016, mực nước hồ đang ở cao trình 173,82 m.
Lưu lượng nước đổ về hồ là 427,82 m ba trên giây.
Lưu lượng nước qua hai tổ máy phát điện là 200 mét khối trên giây.
Để chủ động điều tiết hồ chứa nhằm hạn chế thiệt hại cho khu vực hạ du.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn công ty thủy điện Sông Tranh.
Sẽ tiến hành xả nước qua tràn để điều tiết hồ chứa vào.
Lúc 17 h ngày 1 tháng 12 năm 2016 với lưu lượng xả trung bình.
Từ 50 m ba trên giây đến 500 m ba trên giây.
Tùy thuộc vào lượng nước đổ về hồ thực tế.
Trong quá trình vận hành điều tiết hồ chứa, nếu có thay đổi, công ty sẽ thông báo tiếp.
Thưa quý vị, chỉ dẫn địa lý đang trở thành tài sản thương mại có giá trị.
Và đóng góp không nhỏ cho sự phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Sản phẩm có chỉ dẫn địa lý sẽ gia tăng cơ hội xuất khẩu.
Dễ dàng tiếp cận những thị trường khó tính, nhất là thị trường EU.
Chính vì vậy mà phát triển thị trường và thương hiệu sản phẩm.
Thông qua chỉ dẫn địa lý đang là vấn đề được đặc biệt quan tâm.
Chỉ dẫn địa lý và thương hiệu vùng miền đang là vấn đề nhận được sự quan tâm.
Của các cấp, ban, ngành.
Bởi lẽ đây là yếu tố không thể thiếu trong nền kinh tế thị trường.
Đặc biệt khi nước ta đang hội nhập sâu rộng vào nền kinh tế thế giới và khu vực.
Trong bối cảnh hiện nay, việc giới thiệu và trình bày những sản vật đặc trưng của địa phương.
Không chỉ giúp quảng bá những sản vật này vượt khỏi phạm vi một địa phương, vùng miền.
Để đến với người tiêu dùng trong và ngoài nước mà còn góp phần xây dựng hình ảnh quốc gia.
Mở rộng sự hiểu biết của cộng đồng quốc tế đối với các sản phẩm truyền thống của Việt Nam.
Bây giờ thì cái nhu cầu tiêu của người tiêu dùng là phải đảm bảo chất lượng an toàn.
Và phải có được một cái thương hiệu do cái cơ quan quản lý nhà nước công bố.
Các doanh nghiệp mà muốn sản xuất được những cái sản phẩm mà được tiêu thụ bền vững ở trên thị trường.
Thì đều phải xác định là sẽ phải đăng ký thương hiệu rồi chỉ dẫn địa lý để quảng bá cho cái sản phẩm của mình.
Chúng tôi nhận định rằng là các doanh nghiệp cũng đang đi theo cái xu hướng đó rất mạnh.
Và đặc biệt là các cấp chính quyền và các cơ quan quản lý nhà nước.
Cũng vào cuộc tích cực để hỗ trợ cho các doanh nghiệp.
Tại buổi hội thảo phát triển thị trường và thương hiệu sản phẩm thông qua chỉ dẫn địa lý.
Được tổ chức mới đây tại Hà Nội, các đại biểu đã đánh giá về thực trạng xây dựng chỉ dẫn địa lý.
Và thương hiệu hàng hóa tại Việt Nam, đồng thời hướng dẫn cho địa phương và doanh nghiệp.
Các vấn đề luật pháp về chỉ dẫn địa lý nhằm giúp địa phương và doanh nghiệp.
Hiểu rõ hơn về bảo hộ chỉ dẫn địa lý cho sản phẩm cũng như cách để xây dựng hệ thống.
Quản lý chỉ dẫn địa lý cho sản phẩm nông sản và đặc sản vùng miền.
Các đại biểu cũng nhận định tại Việt Nam, sự khai thác và giám sát lỏng lẻo trong thời gian qua.
Đã khiến cho việc nhận thức và quản lý chỉ dẫn địa lý còn nhiều bất cập.
Nạn giả nhái các chỉ dẫn địa lý diễn ra ở nhiều nơi.
Điều này đã gây ảnh hưởng không nhỏ tới các doanh nghiệp làm ăn chân chính.
Chúng ta cần phải có những các quy định về kiểm soát chất lượng.
Đây phải là nhà nước đứng ra để làm cái việc đấy.
Trong kiểm soát chất lượng thì có các kiểm soát chất lượng về chỉ dẫn địa lý.
Cái chất lượng cái sản phẩm, các sản phẩm mang chỉ dẫn địa lý nói riêng.
Quá trình kiểm soát thì nó phải tuân thủ đầy đủ.
Quy định của pháp luật.
Thứ hai là tập hợp của các nhà sản xuất kinh doanh.
Là cũng phải kiểm soát các sản phẩm của cái tổ chức của mình.
Thứ ba, chúng ta cần có một cái bộ phận, một cái cơ quan nhà nước kiểm soát ở bên ngoài.
Nếu để làm được điều đấy thì tôi tin rằng là các sản phẩm mang chỉ dẫn địa lý.
Đều đáp ứng được tất cả các yêu cầu và có thể sẽ.
Thứ nhất là người tiêu dùng lựa chọn tốt hơn.
Thứ hai là có thể xuất khẩu tốt hơn.
Có thể nói xây dựng chỉ dẫn địa lý và thương hiệu địa phương cho sản phẩm địa phương.
Là yêu cầu thực tế.
Biện pháp hiệu quả để phát triển thị trường, xúc tiến thương mại.
Đồng thời đây cũng là một quá trình đòi hỏi sự đầu tư lâu dài.
Đòi hỏi sự cam kết và nỗ lực của nhiều bên tham gia.
Từ người nông dân, doanh nghiệp, các tổ chức đến chính quyền các cấp.
Từ ngày 30 tháng 11 đến ngày 3 tháng 12 năm 2015.
Tại thành phố Hồ Chí Minh tổ chức lễ hội giao lưu thương mại và văn hóa Việt Hàn 2015.
Lễ hội giao lưu thương mại và văn hóa Việt Hàn.
Năm 2016 là sự kiện xúc tiến thương mại văn hóa quy mô lớn.
Góp phần quảng bá, nâng cao hình ảnh của ngành nông nghiệp và sản xuất.
Mở rộng thị trường tiêu thụ các sản phẩm nông sản.
Mỹ phẩm, dược phẩm của Hàn Quốc và Việt Nam.
Với sự tham gia của hơn 27 doanh nghiệp tiêu biểu của Hàn Quốc.
Và hơn 70 doanh nghiệp lớn tại Việt Nam.
Đặc biệt, chương trình là nơi giao lưu văn hóa Việt Hàn.
Chương trình gặp gỡ các gia đình Việt Hàn.
Ngày hội dành cho các gia đình đa văn hóa Việt Hàn lần này.
Là một trong những hoạt động của chuỗi hoạt động giúp nâng cao hình ảnh của Hàn Quốc.
Trong các gia đình đa văn hóa Việt Hàn.
Và đưa sự quan tâm và hiểu biết về gia đình đa văn hóa tại Việt Nam lên một tầm cao mới. Trong phần tin quốc tế.
Giả thuyết về nguyên nhân vụ tai nạn máy bay tại Colombia. Cháy rừng nghiêm trọng tại miền Nam nước Mỹ. Thưa quý vị, các cơ quan chức năng Colombia đang nỗ lực điều tra.
Làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn máy bay mang số hiệu CP hai chín.
Truyền thông Colombia vừa cho biết có khả năng máy bay của hãng Lamia.
Đã hết nhiên liệu khi gặp nạn.
Trước đó, giới chức Colombia cho biết cơ trưởng cũng đã thông báo.
Về những trục trặc trong hệ thống điện khiến máy bay phải hạ cánh khẩn cấp.
Xuống sân bay quốc tế tại thành phố Medellin.
Trong đoạn hội thoại được phát trên nhiều kênh truyền hình và trang mạng ở Colombia.
Cơ trưởng Miguel Quiroga đã đề cập tới việc máy bay hết nhiên liệu.
Và gặp trục trặc trong hệ thống điện.
Sau đó, máy bay đã xin hạ cánh khẩn cấp do những vấn đề về nhiên liệu.
Tuy nhiên, ít lâu sau khi được đài kiểm soát không lưu ở sân bay quốc tế Medellin chấp thuận.
Máy bay mang số hiệu CP2933 của hãng Lamia đã gặp nạn.
Ở khu vực rừng núi cách thành phố Medellin khoảng 50 km.
Hiện các cơ quan chức năng của Colombia vẫn chưa đưa ra xác nhận chính thức nào về khả năng trên.
Trong khi đó, truyền thông Bolivia đưa tin máy bay có kế hoạch dừng để tiếp nhiên liệu ở thủ đô Bogota.
Song cơ trưởng đã quyết định cho máy bay bay thẳng tới Medellin.
Hiện các nhóm điều tra của Anh và Brazil cũng đã có mặt tại Colombia.
Để hỗ trợ quá trình phân tích dữ liệu trong hai hộp đen.
Tổng thống Palestine Mahmoud Abbas vừa cảnh báo nếu Israel không công nhận nhà nước Palestine.
Ông cũng sẽ rút lại sự công nhận của Palestine đối với Israel.
Phát biểu tại đại hội lần thứ 7 của đảng Fatah.
Tổng thống Palestine Mahmoud Abbas nhấn mạnh người dân Palestine đang cố gắng thúc đẩy sự nhân nhượng và tôn trọng lẫn nhau.
Do đó, việc công nhận Israel sẽ không kéo dài mãi nếu Israel tiếp tục từ chối công nhận Palestine là một nhà nước.
Tổng thống Abbas khẳng định người dân Palestine sẽ không bao giờ chấp nhận những thỏa thuận tạm thời.
Qua đó gửi thông điệp tới người Israel rằng người Palestine muốn hòa bình, nhưng chính phía chính phủ Israel không muốn.
Tổng thống Abbas nêu rõ ông vẫn cam kết đối thoại với Israel về giải pháp hai nhà nước cho cuộc xung đột.
Song sẽ không trả giá bằng các nguyên tắc của Palestine.
Các vụ cháy rừng được coi là nghiêm trọng nhất trong gần một thập kỷ qua đang hoành hành tại một số bang ở đông nam nước Mỹ.
Theo số liệu mới nhất được truyền thông địa phương công bố, các đám cháy rừng tại đây đã làm ít nhất 7 người thiệt mạng và hàng nghìn người buộc phải sơ tán.
Theo các tờ báo địa phương, 7 người chết trong các đám cháy hiện vẫn chưa xác định được danh tính.
Có ba nạn nhân đã được tìm thấy trong cùng một ngôi nhà, người thứ tư được tìm thấy trong một khách sạn bị cháy rụi.
Ngoài ra, 45 người khác bị thương đã được đưa tới bệnh viện trong vùng.
Một trong những nơi cháy rừng đang diễn ra nghiêm trọng là phần đông bang Tennessee.
Các đám cháy đang lan rộng rất nhanh và đe dọa thiêu rụi hai khu du lịch lớn trong vùng.
Theo Cục Nông nghiệp Mỹ, ước tính các đám cháy đã thiêu rụi khoảng gần 4.900 hectare đất và rừng tại bang Tennessee.
Riêng tại thành phố Gatlinburg, khoảng 700 nhà dân cùng nhà xưởng của các doanh nghiệp đã bị thiêu cháy chỉ trong một tuần qua.
Dân thành phố đã phải sơ tán do các đám cháy vẫn bùng phát mạnh.
Nguồn tin chính phủ Thổ Nhĩ Kỳ cho biết, Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan vừa có cuộc điện đàm với người đồng cấp Nga Vladimir Putin thảo luận về tình hình Syria.
Hai bên nhất trí thúc đẩy lệnh ngừng bắn tại thành phố chiến lược Aleppo trong bối cảnh tình hình giao tranh tại đây đang diễn ra ác liệt, khiến hàng chục nghìn người phải đi sơ tán.
Nguồn tin từ văn phòng Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ cho biết, trong cuộc điện đàm, Tổng thống Thổ Nhĩ Kỳ Tayyip Erdogan và Tổng thống Nga Vladimir Putin.
Đã nhất trí về tính cấp bách phải thiết lập một lệnh ngừng bắn ở thành phố Aleppo của Syri, cũng như cứu trợ nhân đạo cho người dân tại đây.
Đây cũng là lần thứ ba lãnh đạo hai nước trao đổi về tình hình chiến sự tại điểm nóng này chỉ trong một tuần qua.
Cuộc thảo luận diễn ra trong bối cảnh Nga và Thổ Nhĩ Kỳ có các quan điểm khác nhau về chính quyền của Tổng thống Syria Bashar al-Assad.
Mới hôm qua, Nga đã yêu cầu Thổ Nhĩ Kỳ giải thích về tuyên bố của Tổng thống Erdogan một ngày trước rằng Ankara can thiệp vào Syria là nhằm lật đổ Tổng thống Bashar al-Assad.
Bất chấp việc Moscow và Ankara đang nỗ lực tìm kiếm quan điểm chung về Syria kể từ khi có sự xích lại gần nhau hồi tháng 8 vừa qua.
Trong khi đó, Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc UNICEF vừa cho biết khoảng 100.000 trẻ em đang bị mắc kẹt trong chiến tranh ở phía đông Aleppo, Syria.
Phát biểu tại cuộc họp báo, người phát ngôn Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc Christopher Boulierac cho biết trẻ em là đối tượng bị tổn thương nhiều nhất.
Trong chiến sự tại Aleppo, chính phủ Syri đang bắt đầu một chiến dịch tổng tấn công mới khiến giao tranh ngày càng gia tăng.
Hàng ngày hàng giờ các em phải đối mặt với hàng loạt trận mưa bom đạn lạc và không có chỗ nào để ẩn nấp trốn chạy.
Trong bối cảnh các điều kiện sống thiếu thốn và lương thực thiếu hụt nghiêm trọng.
Nhiều em phải đối mặt với những căng thẳng cả về tâm lý và tình cảm khi thường xuyên chứng kiến cái chết của người thân.
Theo ước tính của Quỹ Nhi đồng Liên Hợp Quốc, khoảng 84 trường học tại Syria đã bị tấn công kể từ đầu năm đến nay, khiến 69 học sinh thiệt mạng.
Khoảng 20.000 người đã phải rời bỏ thành phố Aleppo kể từ cuối tuần qua do giao tranh ác liệt.
Tin vừa rồi đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân. Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.